Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đang tiếp tục khám xét tỉnh thất Bồng Lai.
Hay còn gọi là Thiềm Am bên bờ vũ trụ và thực hiện các thủ tục để làm rõ các tội danh khác.
Đối với một số người có liên quan thời gian qua sinh sống tại đây.
Ngoài tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân đã khởi tố.
Cơ quan an ninh điều tra đang tiếp nhận các tố cáo loạn luân và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với ông Lê Tùng Vân và một số người tại tỉnh thất Bồng Lai để tiếp tục xác minh điều tra.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, tổ chức cá nhân xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai.
Khởi tố 4 bị can bao gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Trùng Dương.
Cùng chú tại tỉnh thất Bồng Lai.